Thống kê mỗi năm cho thấy ngành dệt may Việt Nam tiêu tốn 3 tỷ đô la Mỹ chi phí cho năng lượng sản xuất.
Trong đó mức độ lãng phí năng lượng của ngành này hiện trong khoảng từ 20.
Việc sử dụng nhiều điện năng dẫn đến lượng phát thải lớn.
Việc này cũng tốn nhiều chi phí cho điện năng, khiến ngành dệt may gặp khó khi xu hướng trên thế giới.
Đòi hỏi các sản phẩm có xuất xứ sản xuất sạch hơn ngày càng cao.
Để nâng cao năng lực cạnh tranh, các doanh nghiệp buộc phải có những thay đổi.
Doanh nghiệp sản xuất hàng thể thao MXP hoạt động trong lĩnh vực may hàng thể thao xuất khẩu.
Để kịp đáp ứng các đơn hàng lớn trên toàn cầu, hơn 10 công nhân cùng hệ thống máy móc của đơn vị này.
Phải hoạt động 24 trên 24 giờ. Dù áp dụng nhiều giải pháp tiết kiệm năng lượng.
Thế nhưng, lượng điện tiêu thụ hàng tháng của nhà máy này vẫn lên tới hàng trăm triệu đồng.
Để giảm phát thải, MXP đã trở thành doanh nghiệp dệt may Việt Nam đầu tiên ở miền Bắc.
Đầu tư lắp đặt hệ thống năng lượng mặt trời trị giá hơn 5 tỷ đồng.
Khi hệ thống được đấu nối vào lưới điện, đi vào hoạt động.
Đã giúp tiết kiệm tương đương 15% lượng điện tiêu thụ mỗi năm. Dự kiến trong khoảng 10 năm sẽ thu hồi vốn đầu tư.
Hệ thống giàn năng lượng mặt trời tuy đòi hỏi vốn đầu tư lớn.
Nhưng lợi thế mà nó đem lại cho doanh nghiệp cũng không hề nhỏ. Thì con số này thì nó không phải là quá lớn.
đồng thời các doanh nghiệp đã có thể tiết kiệm được rất nhiều
Có thể là mình sẽ không phải xây ra nhiều cái nhà máy thủy điện hoặc là nhà máy nhiệt điện.
Nó gây ra cái môi trường nó không được bền vững.
Khi chúng tôi đã được áp dụng cái năng lượng mặt trời vào.
Khi mà khách hàng đến thì người ta rất vui.
Là cái gì là mình đã nhận thức được cái xu hướng chung của thế giới.
các khách hàng đã đặt hàng chúng tôi rất nhiều
Và cái chúng tôi sẽ cái tăng trưởng hàng năm của tôi là 120% trở lên là cứ đều đặn.
Theo đánh giá của Bộ Công Thương.
Việc áp dụng công nghệ sản xuất sạch hơn.
Sử dụng hiệu quả và giảm tiêu hao năng lượng, giúp ngành dệt may Việt Nam.
Tiết kiệm khoảng 30% năng lượng trong sản xuất.
Đồng nghĩa sẽ giảm khoảng 1 tỷ đô la Mỹ chi phí sản xuất mỗi năm.
Giúp doanh nghiệp có thêm nguồn lực, tăng sức cạnh tranh.
Tuy nhiên, để thực hiện vẫn còn nhiều rào cản cần tháo gỡ.
Cần có sự chuyển đổi cơ chế từ khuyến khích và tự nguyện áp dụng các biện pháp tiết kiệm năng lượng.
Sang cơ chế bắt buộc với lộ trình cụ thể đối với các doanh nghiệp sản xuất.
Để làm được điều này, cần xây dựng những tiêu chuẩn hiệu suất năng lượng.
Cho các thiết bị và định mức tiêu hào năng lượng.
Chúng tôi đang cùng với Bộ Công Thương, Hiệp hội và các nhà lập chính sách.
Xây dựng các cơ chế tài chính khả thi và môi trường pháp lý thuận lợi.
Để có thể giúp các doanh nghiệp dệt may tiếp cận các nguồn tài chính.
Và đảm bảo tính bền vững trong việc áp dụng các giải pháp hiệu quả năng lượng và năng lượng tái tạo.
Trong bối cảnh quốc tế đòi hỏi các sản phẩm nhập khẩu phải được sản xuất sạch hơn.
Thì giảm phát thải trở thành xu hướng tất yếu của các doanh nghiệp dệt may Việt Nam.
Trong khi các bộ, ban ngành đang tìm giải pháp gỡ khó.
Thì doanh nghiệp cần chủ động, mạnh dạn đầu tư công nghệ.
Để có thể cạnh tranh với các doanh nghiệp nước ngoài.